đồng thời lực lượng cảnh sát cơ động của cấp trên tăng cường về phối hợp cho nên các khu phong tỏa thực hiện khá nghiêm túc

Vết bất kể ngày đêm thì là trong cái thời gian điểm dịch bùng phát rầm rộ. Quyết liệt, trách nhiệm của cán bộ cảnh sát khu vực đã tạo được niềm tin đối với người dân trong công tác phòng chống dịch. Cùng với các lực lượng khác, cán bộ chiến sĩ cảnh sát khu vực, công an phường Lê Lợi vẫn ngày đêm ứng trực tại các chốt kiểm soát dịch bệnh và các khu vực đang thực hiện phong tỏa trên địa bàn. Đồng thời, phối hợp chặt chẽ cùng với các ban ngành đoàn thể nắm tình hình, thực hiện việc truy vết các ca lây nhiễm, thường xuyên kiểm tra việc chấp hành quy định của những trường hợp thực hiện cách ly tại nhà. Các đồng chí là 24 trên 24 giờ là đều là có phân công cảnh sát khu vực, bảo vệ dân phố cũng như là cựu chiến binh phối hợp. Thế và đặc biệt là có cái lực lượng cảnh sát cơ động của cấp trên tăng cường về phối hợp, cho nên là các cái khu phong tỏa là thực hiện khá là nghiêm túc. Ngoài cái việc mà trực chốt ra thì các đồng chí còn thường xuyên tuyên truyền cho bà con nhân dân về cái công tác phòng chống dịch, cũng như là xử lý cái việc mà một số người dân mà ý thức chấp hành chưa cao là không đeo khẩu.
Trang thì cũng đã kịp thời xử lý. Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, cán bộ chiến sĩ cảnh sát khu vực đã luôn bám sát địa bàn, nắm chắc tình hình ở cơ sở, giúp cho việc truy vết nhanh, sớm khoanh vùng, phục vụ công tác tổ chức cách ly dập dịch, không để dịch lây lan ra cộng đồng.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý, vào tối ngày 15 tháng 6, Đại tá Lê Anh Tuấn, Trung đoàn trưởng Trung đoàn Cảnh sát cơ động Bắc Trung Bộ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cho biết một cán bộ của đơn vị nhận tin bà nội và cha ruột vừa qua đời, nhưng vì thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự phòng chống dịch bệnh COVID-19 ở tâm dịch Bắc Giang nên đã không thể về nhà chịu tang.
Thượng úy Lê Nhữ Hoàng là cán bộ thuộc đại đội 2 Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 4 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Bắc Trung Bộ cùng đồng đội được tăng cường làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống dịch COVID-19 tại tỉnh Bắc Giang từ ngày 20 tháng 5 đến nay.

Trong quá trình làm thủ tục nhập quan cho bà, cha anh vì quá đau buồn đã lên cơn đột quỵ và mất cùng ngày.
Trên tinh thần nghĩa tử và nghĩa tận, chọn tình chọn nghĩa của nhân dân Bắc Giang với lực lượng cảnh sát cơ động làm nhiệm vụ trên địa bàn.
Nên chính quyền địa phương đã phối hợp với Trung đoàn Cảnh sát cơ động Bắc Trung Bộ lập bàn thờ gồm hai di ảnh của bà nội và bố đẻ của đồng chí Hoàng.
Chốt kiểm soát nơi anh làm nhiệm vụ Ủy ban nhân dân xã Thái Đào, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang để Thượng úy Hoàng bái vọng, chịu tang bà và cha.
Những hình ảnh này không chỉ phản ánh một phần sự hy sinh của những cán bộ chiến sĩ công an nhân dân nơi tuyến đầu chống dịch.
Gác nỗi đau riêng vì nhiệm vụ chung của đất nước mà còn thể hiện nghĩa cử nhân văn, nghĩa tình của những người đồng chí đồng đội.
Và sự yêu thương đùm bọc của nhân dân dành cho người chiến sĩ cảnh sát cơ động giữa tâm dịch COVID-19.
Tại tỉnh Hà Nam, lực lượng công an đã điều tra truy xét và bắt giữ hai đối tượng gây ra 20 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Đối tượng Vũ Gia Lý, chú thôn Tam Tứ, xã Liên Cầm là thủ phạm gây ra 11 vụ trộm cắp tài sản ở xã Liêm Cầm và một số địa bàn lân cận.
Lý khai nhận đã lấy trộm 38 tấm cốp pha, 5 xe lôi, xe rùa và nhiều phụ tùng xe máy gặt, máy bừa với tổng trị giá khoảng 40 triệu đồng.
Mang đi tiêu thụ.
Cùng ngày, công an thị trấn Tân Thanh bắt giữ Nguyễn Văn Đức, trú tại tổ dân phố Ba Nhất, thị trấn Tân Thanh.
Là đối tượng gây ra 9 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thị trấn Tân Thanh và các xã Liêm Phong, Liêm Thuận.
Tại cơ quan công an, đối tượng Đức khai nhận đã lấy trộm 54 tấm cốp pha và nhiều phương tiện phụ tùng máy nông nghiệp.
Với tổng trị giá khoảng 30 triệu đồng, bán lấy tiền mua ma túy và chơi game.
Tuy mới bước vào đầu mùa giải.
Bóng đá châu Âu Euro 2021, nhưng lực lượng công an đã liên tiếp triệt phá nhiều điểm cá độ bóng đá.
Vào giờ ngày 16 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã triệt xóa điểm đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá do Nguyễn Thanh Bình tổ chức tại quán cà phê Ba Hồng Kông.
Thuộc thôn Phước Thịnh, xã Đức Thạnh, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt giữ 4 đối tượng, tạm giữ số tiền cá cược trên 13 triệu đồng.
Cùng hàng chục triệu trên người đối tượng và nhiều tăng vật phương tiện có liên quan.
Đây là điểm cá độ bóng đá hoạt động từ đầu mùa giải Euro đến nay.